Nhằm tranh thủ ý kiến của các nhà quản lý của Bộ Xây dựng, các chuyên gia kinh tế, các nhà đầu tư.
Trong việc tăng cường quản lý thị trường bất động sản tăng trưởng nhanh chóng trong thời gian gần đây.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung phân tích đánh giá bức tranh toàn cảnh về bất động sản Quảng Bình.
Trong thời gian qua và định hướng phát triển trong thời gian tới, đồng thời nhấn mạnh vai trò của công tác.
Quản lý nhà nước trong việc định hướng, tăng cường quản lý và hỗ trợ các nhà doanh nghiệp đầu tư.
Để thị trường bất động sản hoạt động hiệu quả lành mạnh.
Từ giữa năm 2018 tại Quảng Bình, thị trường có sự biến đổi lớn với sự tham gia ngày càng nhiều.
Và chuyên nghiệp hơn của các công ty kinh doanh bất động sản.
Bên cạnh những tác động tích cực, thị trường bất động sản tại Quảng Bình cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.